Trong xây dựng nông thôn mới, tỉnh Nam Định xác định một trong những giải pháp trọng tâm tạo nền tảng.
Để thực hiện nhiều tiêu chí là phát triển sản xuất nông nghiệp theo hướng nông nghiệp hàng hóa.
Nông nghiệp sạch, công nghệ cao, hình thành các chuỗi liên kết sản xuất gắn với tiêu thụ.
Để gia tăng giá trị và nâng cao thu nhập cho nông dân cũng như là phát triển bền vững.
Do đó trong nhiều năm qua thì hàng loạt các mô hình liên kết chuỗi trong sản xuất nông nghiệp hàng hóa.
Trên địa bàn tỉnh đã được hình thành và phát triển cũng như đem lại hiệu quả kinh tế cao.
Đây là cánh đồng sản xuất lúa chất lượng cao trên diện tích 900 mẫu của Hợp tác xã Nông nghiệp Long Thành.
Huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Bằng việc thực hiện mô hình liên kết sản xuất, chế biến, tiêu thụ giữa hợp tác xã và công ty.
Do đó đầu ra của hợp tác xã luôn được ổn định, bảo đảm thu nhập cho bà con xã viên.
Tất cả là do công ty Toản Xuân là cung ứng.
Cái vấn đề vật tư, còn cái vấn đề là về phòng trừ sâu bệnh thì theo sự chỉ đạo của công ty.
Tất cả các cái thuốc bảo vệ là toàn là những cái thuốc coi như là hiệu quả, thời gian dung dưỡng kéo dài.
Hạn chế vấn đề độc hại và hai nữa là tuân thủ tuyệt đối trong quy trình là phòng trừ sâu bệnh.
Nắm bắt được cơ hội phát triển từ chủ trương khuyến khích doanh nghiệp đầu tư liên kết tập trung ruộng đất để sản xuất hàng hóa.
Công ty Toản Xuân đã đầu tư 70 tỷ đồng xây dựng nhà máy.
Và dây chuyền chế biến gạo.
Lúa sau khi thu hoạch sẽ được chuyển tới nhà máy để chế biến thành gạo thành phẩm.
Quản lý theo chuỗi từ bắt đầu làm đất, hạt giống, chăm sóc cho đến tận cùng là bao sản phẩm đến tay người tiêu dùng.
Đều được truy xuất điện tử.
Trên cái bao sản phẩm có truy xuất điện tử chỉ dẫn rõ, rất rõ là hình thành cái sản phẩm này ở đâu, vùng đất nào.
Việc áp dụng khoa học công nghệ cao đã góp phần nâng cao chất lượng.
Của các sản phẩm nông nghiệp.
Và với dây chuyền sản xuất như thế này thì khi áp dụng công nghệ.
Thì những sản phẩm, những hạt gạo ngon nhất đã đến được với tay người tiêu dùng.
Bởi vì cái hạt gạo lối đã được sàng lọc ngay từ trong khâu sản xuất này.
Có thể nói việc xây dựng thành công chuỗi liên kết đã thúc đẩy tích tụ.
Tập trung ruộng đất thành vùng sản xuất lúa hàng hóa theo cánh đồng lớn.
Góp phần giúp các địa phương hoàn thành tiêu chí tổ chức sản xuất.
Trong bộ tiêu chí quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Và khắc phục vấn đề bỏ hoang ruộng ở địa phương.